Tình hình trộm cắp cổ vật, đồ thờ cúng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng trộm cắp sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng và quần chúng nhân dân.
Tỉnh Quảng Trị đã phá thành công và đưa ra khởi tố hai đối tượng trộm cắp cổ vật xuyên quốc gia.
Nhận được tin báo tại niệm Phật đường Kim Long, xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Có mất một pho tượng Phật A Di Đà bằng đồng.
Hội chủ làng Thi Ông, xã Hải Vĩnh, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị cũng trình báo mất một tượng đồng ngài Quan Thánh.
Cả hai cổ vật đều có niên đại gần 200 năm. Có cái cô Trang, cô dạy học, cô người trong làng này. Cô là thấy dạng hai người đó đi ngang qua trước cầu, trước đường á, thì cô nhận dạng cô giống như cái người đi ngay bờ tê đi ngang qua đây là mang cái số 51 mà xe tay ga. Sau khi cô Trang cô có báo được như vậy thì bây giờ đây tôi cũng nhớ trong bụng là bây giờ tôi xin báo lại với các anh là cái nguyên văn mà cô báo.
Với những khai báo từ người dân, công an huyện Hải Lăng xác lập chuyên án 071T trộm cắp tài sản.
Sau đó triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng phá án.
Xác định ban đầu, đối tượng trộm cổ vật không phải là người địa phương.
Công an huyện Hải Lăng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị triển khai khoanh vùng đối tượng.
Trong quá trình điều tra hết sức khó khăn.
Thứ nhất là lần đầu tiên tội phạm xâm phạm.
Về các cái đồ cổ ở trên địa bàn xảy ra và xác định là đối tượng lưu động ở các địa bàn khác đến.
Cho nên với một địa bàn rất rộng, số lượng đối tượng rà soát rất nhiều.
Cho nên lực lượng trinh sát phải đi rất nhiều chỗ.
Mặc dù là vụ án phức tạp nhưng với sự nhạy bén về nghiệp vụ và được sự phối kết hợp của lực lượng PC54, PV27.
Cơ quan điều tra đã xác minh được dấu vân tay là của Vũ Văn Nghĩa sinh năm một nghìn chín.
Trú tại Hòa Hảo, phường 4, quận 10, tp hcm.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ trưởng Cơ quan điều tra Công an tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an huyện Hải Lăng và công an tỉnh đã nhanh chóng vào phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh bắt đối tượng Vũ Văn Nghĩa.
Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức truy bắt đối tượng.
Sau khi truy bắt đối tượng thì các đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự và đã thực hiện rất nhiều các vụ trộm ở trên địa bàn.
Với cái thủ đoạn hết sức tinh vi và các đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự.
Cho nên cái việc mà đối phó với các cơ quan điều tra là hết sức ngoan cố.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và áp dụng rất nhiều các biện pháp giữa các lực lượng trong ngành.
Thì chúng tôi đã thuyết phục.
Giáo dục và đưa ra các cái bằng chứng để đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau khi bắt được Vũ Văn Nghĩa, công an huyện Hải Lăng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự bắt tiếp đối tượng Trần Quốc Hùng.
Trú tại 432 Tân Phước, phường 6, quận 11, tp Hồ Chí Minh, làm nghề sửa chữa xe máy.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra phát hiện thêm tại nhà của Vũ Văn Nghĩa còn cất giấu 52 hiện vật gồm tượng Phật và đồ thờ cúng bằng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Lăng đã khởi tố bị can hai đối tượng trên.
Việc phá thành công vụ án trộm cắp cổ vật này không chỉ là chiến công của lực lượng công an.
Mà đối với người dân địa phương, họ rất vui khi đã tìm lại được cổ vật linh thiêng của địa phương mình.